Hàng chục hộ nuôi cá chẽm trên sông Trường Giang, đoạn chảy qua thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, vô cùng lo lắng khi tình trạng cá nuôi chết hàng loạt đang diễn ra nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại địa phương.
Mấy ngày qua, bè cá chẽm hơn 10.000 con của anh Trần Minh Thông, thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam mới thả nuôi chưa đầy một tháng, bỗng nhiên chết hàng loạt mà chưa rõ nguyên nhân.
Cá chết nằm sắp lớp dưới đáy lồng, mỗi ngày anh Thông phải vớt bỏ hàng trăm con cá chẽm. Đến nay lượng bè cá nuôi của anh Thông đã chết hơn một nửa và anh đang lo lắng 35 triệu đồng tiền mua các giống cá có nguy cơ trôi theo dòng nước.